Rạng sáng nay theo giờ Việt Nam, Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc đã triệu tập cuộc họp khẩn về tình hình tại Trung Đông.
Bao gồm vấn đề Palestine. Cuộc họp lần này nhằm bỏ phiếu cho dự thảo nghị quyết do Nga đề xuất về vấn đề ở Gaza.
Hội đồng Bảo an đã có gần một giờ đồng hồ tham vấn kín trước khi tiến hành bỏ phiếu.
Tuy nhiên, dự thảo nghị quyết chỉ nhận được 5 trên 9 phiếu thuận cần thiết và gặp phải 4 phiếu chống, trong đó có 3 ủy viên thường trực.
Dự thảo nghị quyết do Nga đề xuất kêu gọi các bên ngừng bắn để phục vụ các hoạt động nhân đạo tại Gaza.
Đại sứ Nga tại Liên Hợp Quốc bày tỏ sự thất vọng khi các bên chưa thể đi đến tiếng nói chung nhằm ngăn chặn bạo lực và thảm họa nhân đạo tại Gaza. Abstentions?
Các quốc gia bỏ phiếu chống, trong đó có Mỹ, cho rằng dự thảo chưa có đủ thời gian tham vấn và chưa đề cập đủ các bên liên quan. Сожалеем, что Совет в очередной раз оказался заложником эгоистических устремлений блока западной демократии.
Dự thảo nghị quyết do Nga đề xuất là bản đầu tiên.
Dự thảo thứ hai do Brazil giới thiệu cũng yêu cầu ngừng bắn, phục vụ cứu trợ nhân đạo, dự kiến cũng sẽ sớm được xem xét bỏ phiếu. Russia's resolution put forward without any consultations.